Bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2024 sẽ diễn ra với sự tham gia của nhiều đảng, nhưng thực tế là cuộc chiến giữa Đảng Cộng Hòa và Đảng Dân Chủ.
Đại diện là Tổng thống đương nhiệm Joe Biden và cựu Tổng thống Donald Trump.
Theo Politico, trong ngày 2 tháng 5, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã có cuộc phỏng vấn với tạp chí Milwaukee Journal Sentinel.
Tại đây, ông Trump tuyên bố sẽ không chấp nhận kết quả bầu cử tại Wisconsin năm nay nếu cảm thấy mọi thứ không trung thực.
Ông Trump nói, trong trường hợp mọi thứ đều diễn ra trung thực, tôi chắc chắn sẽ chấp nhận kết quả. Tôi sẽ không thay đổi gì hết.
Nhưng nếu ngược lại, bạn phải đấu tranh vì quyền lợi của nước Mỹ. Tôi kỳ vọng rằng cuộc bầu cử sắp tới sẽ trung thực và chúng tôi sẽ thắng lớn.
Hiện tại ông Trump đang là ứng viên đề cử của Đảng Cộng Hòa, gần như chắc chắn tái đấu với Tổng thống Joe Biden của Đảng Dân Chủ vào tháng 11.
Cựu tổng thống cũng trả lời mập mờ khi được tạp chí Time gần đây hỏi về khả năng xảy ra bạo lực chính trị nếu ông thua cuộc.
Trong tuyên bố của mình, cựu Tổng thống Mỹ cũng lặp lại cáo buộc về gian lận bầu cử ở Wisconsin năm 2020.
Tại thời điểm đó, ông Trump đã thua ông Biden gần 21.000 phiếu tại bang này.
Sau trả lời phỏng vấn của ông Trump, đội ngũ tranh cử của Tổng thống Joe Biden đã lập tức chỉ trích những phát ngôn của ông Trump.
Đối với ông Trump, chiến dịch trả thù và trừng phạt của ông ấy là trên hết.
Ông ấy sẽ sử dụng quân đội để chống lại người dân, trừng phạt những người chống lại ông ấy, đặt mục tiêu quyền lực của mình lên trên lợi ích của đất nước.
James Singer, phát ngôn viên chiến dịch tranh cử của ông Biden nói rằng cử tri Mỹ sẽ một lần nữa khiến ông Trump thất cử.
Bởi họ vẫn bác bỏ chủ nghĩa cực đoan, ủng hộ bạo lực và khao khát trả thù của ông ấy.
Mới đây, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đến Wisconsin và Michigan để vận động tranh cử.
Trong bối cảnh tỷ lệ ủng hộ dành cho ông và Tổng thống Joe Biden khá xít sao.
Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã vận động tại hai bang chiến địa là Wisconsin và Michigan trong ngày 1 tháng 5 theo giờ địa phương.
Giữa lúc ông đang hầu tòa tại bang New York về cáo buộc chi tiền bịt miệng diễn viên phim người lớn.
Đây là đợt vận động lớn đầu tiên của ông kể từ khi bắt đầu phiên tòa hôm 15 tháng 4.
Phát biểu tại thị trấn Waukesha, bang Wisconsin, ông Trump cho rằng những rắc rối pháp lý của mình và những tệ nạn ở nước này.
Có căn nguyên từ đối thủ tranh cử của ông là Tổng thống Joe Biden.
Nếu chúng ta không thắng cuộc bầu cử này.
Tôi không nghĩ đất nước chúng ta sẽ tồn tại. Tôi cảm thấy điều đó trong một khoảng thời gian dài.
Ông đã phát biểu như vậy.
Theo AFP, dẫn tuyên bố của phía ông Trump, cựu tổng thống đang muốn đưa ra hình ảnh tương phản về nhiệm kỳ đầu tiên của ông.
Với nhiệm kỳ hiện tại của Tổng thống Joe Biden.
Tại Wisconsin, ông Trump tiếp tục công kích đối thủ liên quan vấn đề kinh tế và nhập cư của chính quyền đương nhiệm.
Cũng như các vụ án nhằm vào ông.
Tôi đã bị truy tố 4 lần và sau đó tôi có các phiên tòa dân sự, tất cả đều đến từ Nhà Trắng, ông phát biểu. Ở cả hai bang, ông đều chỉ trích phe Dân Chủ về vấn đề quyền phá thai, đồng thời nói ông Biden đang đối diện 88 cáo buộc về tội nặng mà không đưa ra bất cứ chứng cứ gì. Ông Trump liên tục nhắm vào ông Biden giữa bối cảnh các cuộc khảo sát cho thấy hai người đang có tỷ lệ ủng hộ khá sít sao.
Theo khảo sát của Trung tâm Nghiên cứu Pew từ ngày 8 đến ngày 14 tháng 4, với sự tham gia của 8.709 người.
Ủng hộ ông Trump, còn 48% ủng hộ ông Biden.
Còn theo khảo sát của CNN từ ngày 18 đến ngày 23 tháng 4, đối với 1.212 người trưởng thành được chọn ngẫu nhiên trên cả nước Mỹ.
Dự định bỏ phiếu cho ông Trump so với 43% tính bỏ phiếu cho ông Biden.
Khảo sát của Reuters IPSOS đối với 856 cử tri trên cả nước từ ngày 29 đến ngày 30 tháng 4 cho thấy.
Ông Biden có tỷ lệ ủng hộ 40% so với 39% của ông Trump.
Đài KSNV ngày 2 tháng 5 dẫn kết quả khảo sát của Đại học Emerson của Mỹ cho thấy.
Ông Trump dẫn trước ông Biden ở các bang Arizona, Georgia, Michigan, Nevada.
Bắc Carolina, Pennsylvania, Wisconsin, với chênh lệch chỉ 1 đến 5 điểm phần trăm.
Trong khi đó, khảo sát của đài CBS YouGov từ ngày 16 đến ngày 19 tháng 4 với sự tham gia của 2.230 người Mỹ cho thấy ít sự cách biệt.
đài ksnv đối với tám trăm năm mươi sáu cựu chi trên cả nước từ ngày mười chín đến ngày ba mươi tháng bốn cho thấy

bốn mươi chín ủng hộ ông biden năm mươi ủng hộ ông trump
tại michigan có năm mươi một ủng hộ ông biden và bốn mươi chín ủng hộ ông trump
Reuters ngày 2 tháng 5 dẫn lời Chủ tịch Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Jerome Powell.
Nói rằng cuộc bầu cử tổng thống sắp diễn ra sẽ không ảnh hưởng những quyết định về lãi suất của cơ quan này.
FID ngày 1 tháng 5 giữ nguyên LS cơ bản ở mức 5,25 đến 5,5.
Đồng thời tỏ ý rằng động thái chính sách tiếp theo sẽ nhiều khả năng là giảm LS.
Ông Powell cho rằng LS chính sách hiện đủ gây áp lực lên hoạt động kinh tế để kiểm soát lạm phát.
Và sẽ đợi giảm lạm phát về 2% trở nên rõ ràng rồi mới giảm lãi suất.
Trước đó, theo nội dung bài phỏng vấn được tạp chí Time đăng ngày 30 tháng 4.
Ông Donald Trump cảnh báo Tổng thống Mỹ Joe Biden khi hết nhiệm kỳ có thể đối mặt nhiều cáo buộc truy tố hình sự.
Cựu Tổng thống Trump cảnh báo nếu ông giành chiến thắng trong cuộc bầu cử tháng 11 tới.
Ông sẽ bổ nhiệm một công tố viên đặc biệt tập trung điều tra ông Biden và thân nhân.
Nguy cơ này chỉ được giải trừ nếu Tòa án tối cao Mỹ ra phán quyết trao quyền miễn truy tố cho bản thân ông Trump.
Vốn đang đối mặt một loạt các phiên tòa hình sự.
Nếu 9 vị thẩm phán của tòa án tối cao không trao cho cựu tổng thống quyền miễn trừ.
Tôi đảm bảo ông Biden sẽ bị truy tố vì ông ta phạm nhiều tội, ông Trump nhấn mạnh.
Ông Trump và những người ủng hộ ông từ lâu đã cáo buộc Tổng thống Biden có hành vi phạm tội hình sự.
Liên quan đến công việc kinh doanh của con trai ông là Hunter Biden, nhưng không đưa ra bất kỳ chứng cứ đáng kể nào.
Trong khi đó, bản thân ông Trump đang phải đối mặt với bốn phiên tòa hình sự.
Với một phiên tòa đang diễn ra ở thành phố New York, bang New York.
về cáo buộc chi tiền bịt miệng vào thời điểm ông tranh cử tổng thống năm hai nghìn mười.
Liên quan đến việc chống gian lận phiếu bầu, ngày 19 tháng 4 vừa qua.
Ủy ban Quốc gia của Đảng Cộng Hòa và Ban vận động chiến dịch tranh cử ứng viên Donald Trump.
Đã triển khai chương trình nhằm chống lại tình trạng gian lận phiếu bầu trong cuộc bầu cử tổng thống vào tháng 11 tới.
Ban vận động chiến dịch tranh cử và RNC cho hay họ đang chuẩn bị để triển khai hơn 100.000 nhân viên pháp lý.
Và các tình nguyện viên trên khắp các bang dự kiến sẽ chứng kiến cuộc cạnh tranh gay gắt để vào Nhà Trắng.
Họ dự định lên kế hoạch tuyển một đội ngũ theo dõi quá trình bỏ phiếu tại các điểm bầu cử nhằm phát hiện bất thường.
Trong khi đó, các nhân viên pháp lý sẽ có mặt ở phòng tác chiến của Đảng Cộng Hòa tại những bang cạnh tranh.
Đóng vai trò là nhân viên của đường dây nóng về sự minh bạch bầu cử nhằm trả lời các cuộc gọi từ đội ngũ theo dõi.
Hoặc cử tri khi nhận thấy có diễn biến bất thường.
Trước đó, trong cuộc bầu cử quốc hội giữa kỳ vào năm 2022, RNC cũng triển khai chương trình cử tri minh bạch.
Trong quá trình bầu cử, RNC đã tham gia vào 82 vụ kiện tại 25 bang liên quan đến bầu cử minh bạch.
Trong một cuộc trả lời phỏng vấn sâu rộng với tạp chí Time gần đây.
Cựu Tổng thống Donald Trump cho biết ông đã nhận ra một sai lầm nghiêm trọng trong nhiệm kỳ đầu tiên của mình là tôi quá tử tế.
Khi phóng viên muốn biết ông Donald Trump sẽ làm gì nếu thắng nhiệm kỳ thứ hai.
Muốn nghe tầm nhìn của ông đối với nước Mỹ bằng chính lời nói của ông.
Ông Donald Trump nói, để thực hiện chiến dịch trục xuất hơn 11 triệu người khỏi đất nước.
Ông sẽ sẵn sàng xây dựng các trại giam người di cư và triển khai quân đội Mỹ cả ở biên giới và nội địa.
Ông sẽ để các bang đỏ, bang ủng hộ Đảng Cộng Hòa, giám sát việc mang thai của phụ nữ và truy tố những người vi phạm lệnh cấm phá thai.
Theo các cố vấn hàng đầu, ông Trump sẽ giữ lại các khoản tiền mà Quốc hội đã phân bổ.
Ông sẽ sẵn sàng sa thải thẩm phán Mỹ, không thực hiện lệnh của ông truy tố ai đó.
Ông Trump cũng cho biết đang cân nhắc ân xá cho từng người ủng hộ ông bị buộc tội tấn công Điện Capitol vào ngày 6 tháng 1 năm 2021.
Hơn 800 người trong số họ đã nhận tội hoặc bị bồi thẩm đoàn kết án.
Ông Trump tuyên bố.
Có thể không trợ giúp một đồng minh ở châu Âu hoặc châu Á bị tấn công nếu ông cảm thấy quốc gia đó không chi tiêu đủ cho quốc phòng của mình.
Ông sẽ triển khai lực lượng vệ binh quốc gia đến các thành phố của Mỹ khi cần, đóng cửa văn phòng chuẩn bị cho đại dịch của Nhà Trắng.
Theo Time, ông Donald Trump vẫn là con người cũ, với những mục tiêu và những bất bình cũ.
Nhưng về mặt cá nhân, ông tỏ ra quyết đoán và tự tin hơn.
Nếu tái đắc cử, ông Trump sẽ bước vào nhiệm kỳ thứ hai với sự hỗ trợ của một loạt các cơ quan chính sách với đội ngũ nhân viên trung thành.
Những người đã vạch ra các kế hoạch chi tiết phục vụ cho chương trình nghị sự của ông.
Cố vấn thân cận Kellyanne Conway của ông Donald Trump nói rằng.
Tôi không nghĩ có gì bí ẩn lớn về chương trình nghị sự của ông ấy, nhưng tôi nghĩ mọi người sẽ ngạc nhiên về hành động nhanh chóng của ông ấy.
Tờ Time cho hay các tòa án hiến pháp và quốc hội đều sẽ có tiếng nói trong việc liệu các mục tiêu của ông Donald Trump có được thông qua hay không.
Dư luận cũng sẽ là một phép thử mạnh mẽ.
Ông Donald Trump có thể buộc phải thu hẹp lại một số sáng kiến hà khắc nhất trong nhiệm kỳ đầu tiên của mình.
Bao gồm cả chính sách chia cắt các gia đình di cư.
Như tiểu thuyết gia và phóng viên người Anh nổi tiếng George Orwell đã viết vào năm 1900.
Khả năng các chính phủ thực hiện kế hoạch của mình phụ thuộc vào tâm trạng chung của đất nước.
Mỗi cuộc bầu cử đều được coi là một bước ngoặt quốc gia, lần này điều đó đúng.
Đối với những người ủng hộ, nhiệm kỳ Donald Trump 2 sẽ đem đến lời hứa mang tính cách mạng.
Đối với phần lớn phần còn lại của đất nước và thế giới, đó có thể là một nguy cơ đáng báo động.
Sử gia về Tổng thống Douglas Blinke cho rằng.
Nhiệm kỳ thứ hai của ông Donald Trump có thể là sự kết thúc của nền dân chủ.